Các quốc gia Liên minh châu Âu EU và các đồng minh phương Tây đã nhất trí đưa Nga ra khỏi hệ thống thanh toán toàn cầu SWIFT.
Trong gói các biện pháp trừng phạt thứ ba nhằm vào Moscow liên quan đến chiến dịch quân sự hiện nay ở Ukraine.
Biện pháp trừng phạt mới với sự nhất trí của Mỹ, Canada, Anh và Ủy ban châu Âu.
Bao gồm việc hạn chế khả năng hỗ trợ đồng rúp của Ngân hàng Trung ương Nga.
Bên cạnh đó, những cá nhân và thể chế tại Nga và các nước khác ủng hộ Moscow.
Trong cuộc xung đột hiện nay ở Ukraine cũng sẽ bị nhắm mục tiêu.
Các nước phương Tây nhấn mạnh sẵn sàng thực hiện thêm các biện pháp trừng phạt.
Nếu Nga không dừng hành động quân sự ở Ukraine.
Chúng tôi đã quyết tâm áp đặt các biện pháp trừng phạt mạnh mẽ nhằm vào Nga.
Những biện pháp trừng phạt sẽ tiếp tục cô lập Nga khỏi hệ thống tài chính quốc tế.
Đầu tiên, chúng tôi nhấn mạnh rằng một số ngân hàng Nga sẽ bị xóa khỏi SWIFT.
Đảm bảo các ngân hàng này bị ngắt kết nối với hệ thống tài chính quốc tế.
Và điều này sẽ làm giảm khả năng hoạt động của họ trên toàn cầu.
Chúng tôi cũng sẽ đóng băng các giao dịch tài sản của Ngân hàng Trung ương Nga.
Tiếp theo là ngăn cản các nhà tài phiệt Nga sử dụng tài sản tài chính của họ trên thị trường.
Đáp trả các động thái được cho là không mấy thân thiện của phương Tây.
Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev cho biết.
Các lệnh trừng phạt hiện nay chống Nga có thể là lý do để Moscow xem xét lại.
Quan hệ với tất cả các nước áp đặt trừng phạt và dừng đối thoại về sự ổn định chiến lược.
Ông cũng nhấn mạnh rằng.
Các biện pháp hạn chế này sẽ không thay đổi bất cứ điều gì, kể cả quyết định của Nga.
Tiến hành chiến dịch quân sự ở vùng Donbass.
Ông Medvedev khẳng định chiến dịch này sẽ được thực hiện đầy đủ cho đến khi đạt kết quả cuối cùng.
Vào ngày hôm qua, Moscow đã đưa ra cảnh báo sẽ đáp trả việc các nước phương Tây phong tỏa tiền.
Của công dân và các công ty Nga, theo đó sẽ phong tỏa tiền của người nước ngoài.
Và các công ty nước ngoài tại Nga.